Tại buổi làm việc giữa Ban Cán sự Đảng Chính phủ với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về đề án thí điểm quản lý theo mô hình chính quyền đô thị thành phố Hà Nội.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Thành ủy Hà Nội cần tiếp tục phân cấp mạnh mẽ cho các địa phương, nhất là đối với thủ đô Hà Nội.
Để nâng cao tính tự chủ, tự chịu trách nhiệm, nâng cao hiệu quả quản lý, tạo sự linh hoạt, kịp thời giải quyết các công việc thường xuyên.
Thủ đô ngàn năm văn hiến đã có bước phát triển mạnh mẽ toàn diện, bộ mặt đô thị đã có sự thay đổi nhanh chóng, được nhân dân.
Các huyện, xã của Hà Nội đang diễn ra quá trình đô thị hóa nhanh chóng.
Thế nhưng, việc quản lý quy hoạch đô thị còn nhiều hạn chế, nhất là công tác lập quy hoạch, phát triển đô thị chưa theo tốc độ đô thị hóa, tính bền vững chưa cao.